Thưa quý vị, nếu các nguồn tài nguyên thiên nhiên là hữu hạn trở nên ngày càng khan hiếm.
Thì khoa học công nghệ đổi mới sáng tạo là nguồn tài nguyên vô tận, không gian phát triển vô hạn.
Và có thể xuất phát từ những ý tưởng đơn giản nhất, những con người bình dị nhất.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại lễ chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ và lễ trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024.
Với chủ đề Khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo, nâng tầm vị thế quốc gia.
Cùng dự có đồng chí Phạm Gia Khiêm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Các doanh nghiệp, cơ sở nghiên cứu khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo, các nhà khoa học.
Năm 2023, Việt Nam xếp thứ 46.
Tăng hai bậc so với năm 2007.
Trong 10 năm qua, tính từ năm 2013, thứ hạng của Việt Nam tăng 30 bậc, từ vị trí 76 lên 46.
Việt Nam liên tục duy trì vị trí dẫn đầu trong nhóm các quốc gia thu nhập trung bình thấp.
Việt Nam được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới coi là quốc gia đạt tiến bộ về đổi mới sáng tạo.
một cách có hệ thống và có tiềm năng lớn, nhất là trong thế hệ trẻ.
Đến nay, Việt Nam đã có 4 kỳ lân khởi nghiệp lĩnh vực công nghệ, xếp thứ ba trong khu vực Đông Nam Á.
Hiện nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đang tập trung rà soát, đề xuất Thủ tướng Chính phủ các giải pháp.
Nhằm nâng cao năng suất lao động dựa trên nền tảng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Bộ cũng đang tập trung sửa đổi toàn diện luật khoa học và công nghệ năm 2013.
Nhằm tạo hành lang pháp lý cho hoạt động khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho giai đoạn tới.
Về giải thưởng Tạ Quang Bửu, qua 10 năm triển khai, Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao giải thưởng.
Cho 18 nhà khoa học là tác giả của các công trình khoa học xuất sắc và 4 nhà khoa học trẻ.
Năm 2024, số lượng hồ sơ đề cử tại kỳ xét tặng giải thưởng tăng gấp đôi so với mọi năm và đều có chất lượng rất tốt.
Một trong những điểm mới của giải thưởng năm nay là mở rộng việc xem xét, trao giải thưởng cho các nhà khoa học.
Trong lĩnh vực khoa học xã hội và nhân văn, tiếp nhận hồ sơ theo hình thức đề cử, xem xét, lựa chọn nhà khoa học.
Để trao giải thưởng thông qua việc đánh giá kết quả nghiên cứu cơ bản.
Trong tối đa ba bài báo.
Khoa học quốc tế được công bố trong thời gian 7 năm.
Thủ tướng nhấn mạnh, với nhiều chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Và phát huy vai trò đội ngũ trí thức, nhà khoa học, ngành khoa học công nghệ nước ta đã có những bước phát triển vượt bậc.
Đạt những thành tiệu quan trọng, đóng góp thiết thực vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo chính là một yếu tố nền tảng của chuyển đổi số và chuyển đổi xanh.
Hai trong các yếu tố quan trọng nhất của quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế trên phạm vi toàn cầu và đặc biệt quan trọng đối với nước ta hiện nay.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo là con đường ngắn nhất để đạt được các mục tiêu.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo với vai trò nền tảng phát triển đất nước nhanh, bền vững là yêu cầu khách quan.
Lựa chọn khôn ngoan và cần có ưu tiên về nguồn lực.
Thủ tướng mong rằng tinh thần say mê nghiên cứu, dấn thân vì khoa học công nghệ của các thế hệ đi trước tiếp tục được lan tỏa.
Phát huy mạnh mẽ, tạo động lực truyền cảm hứng trong thế hệ trẻ, nhất là đội ngũ nhà khoa học hôm nay và tương lai, trong đó có các nhà khoa học nữ.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo là một cái yêu cầu khách quan, là một cái lựa chọn khôn ngoan và cần có sự ưu tiên cho nó về nguồn lực.
Còn nguồn lực thì có cả về thể chế, cơ chế chính sách, nguồn lực thì có cả con người.
Nguồn lực thì có cả cái hạ tầng cho cái sự phát triển khoa học công nghệ. Tại lễ chào mừng ngày hôm nay hay là ngày hội.
Tôn vinh khoa học công nghệ, tôi vẫn thích dùng cái chữ ngày hội. Chúng ta mong rằng tinh thần say mê nghiên cứu, dấn thân vì khoa học công nghệ của các thế hệ đi trước tiếp tục được tạo động lực, truyền cảm hứng, lan tỏa, phát huy mạnh mẽ trong thế hệ trẻ, nhất là đội ngũ nhà khoa học hôm nay và tương lai.